Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 26 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết đã có 2.006 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay 17 bệnh nhân mắc COVID-19 ở mức độ nặng điều trị.
Tại bệnh viện hồi sức 1.000 giường đã khỏi bệnh và được xuất viện. Về số người nhiễm COVID-19 mới, đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam có thêm 5.174 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.283 ca, còn Hà Nội có 81 ca, tổng số ca mắc trong ngày là 7.882 ca.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi thủ trưởng các sở, ban, ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện về tăng cường các biện pháp giảm mật độ lưu thông trên đường.
Ubnd tp Hcm yêu cầu mọi người dân trên địa bàn thành phố hạn chế.
Tối đa ra đường, các cửa hàng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau, trừ các trường hợp sau: cấp cứu, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch bệnh của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương. Cán bộ, phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo đài thực hiện nhiệm vụ chính trị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, bao gồm cả công tác phát hành báo, lực lượng công nhân vệ sinh môi trường đô thị, xử lý sự cố về điện, nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật, các phương tiện vận.
Chuyển hàng hóa thiết yếu, phương tiện đưa đón lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch, phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp đang thực hiện một cung đường, hai điểm đến, phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu, các cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở 12 cửa ngõ chính của thành phố Hồ Chí Minh. Thời gian thực hiện từ ngày 26 tháng 7 đến hết ngày mùng 1 tháng
Nhằm hỗ trợ người dân từ các tỉnh phía Nam di chuyển bằng đường bộ về quê tránh dịch COVID-19, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Gia Lai, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã có những việc làm đầy ý nghĩa và nhân văn.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai, ngoài công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh, người dân đã được lực lượng chức năng bố trí chỗ tạm nghỉ, cung cấp thức ăn, nước uống và được cấp xăng miễn phí.
với tổng số lượng gần 350 lít.
Trong khi đó, trong hai ngày 25 và 26 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với các đơn vị chức năng cũng đã xuyên đêm giúp đỡ người dân đi xe máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch, không chỉ sắp xếp chỗ dừng nghỉ ngơi.
Và tiếp tế thực phẩm, nước uống cho người dân, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Còn chuẩn bị gần 300 xuất quà gồm các loại thực phẩm thiết yếu và tiếp nhiên liệu.
Để bà con về quê an toàn.
10 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy trái phép và bay lắc tại quán karaoke Las Vegas.
thuộc địa bàn thị trấn Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đã bị công an huyện Lý Nhân phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ một viên nén màu tím nghi là ma túy tổng hợp.
Bốn điện thoại di động, 35 triệu đồng cùng nhiều tăng vật để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, 9 đối tượng dương tính với ma túy, công an huyện Lý Nhân đã ra quyết định.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với ba đối tượng.
Gồm Vũ Quang Nam sinh năm 1996, Hoàng Văn Dũng sinh năm 1996 và Hoàng Hải Đường.
Sinh năm 1997, cùng chú huyện Lý Nhân về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Thông tin trên đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.